Do ảnh hưởng của bão, từ chiều tối qua đến sáng nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã có mưa rất to.
Làm hư hỏng một số công trình, diện tích sản xuất nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản.
Ngay khi bão đi qua, tỉnh Nghệ An đang chỉ đạo các địa phương chịu ảnh hưởng nhanh chóng khắc phục hậu quả.
Theo tổng hợp sơ bộ, trên địa bàn tỉnh Nghệ An, diện tích lúa và hoa màu bị ngập là 12.500 ha.
Khoảng 150 hộ dân bị ngập, 1.500 hộ phải di rời ở vùng nguy hiểm.
Tất cả tàu thuyền đã được các địa phương kêu gọi vào cập bến, neo đậu an toàn, thực hiện nghiêm lệnh cấm biển.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh Nghệ An chưa ghi nhận thiệt hại về người hay gia súc, gia cầm.
Do ảnh hưởng của bão số 3, trong những ngày tới, đặc biệt trong 3 ngày từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 7.
Dự báo vẫn tiếp tục có mưa vừa đến mưa to. Tỉnh Nghệ An đã đề nghị các đơn vị địa phương.
Tiếp tục theo dõi diễn biến của thời tiết để đưa ra các giải pháp ứng phó.
Các huyện miền núi cần chủ động trong công tác phòng chống lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.